Chào quý vị và các bạn, bây giờ là 6 giờ 30 phút thứ ba ngày 31 tháng 7. Mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây.
Tại buổi lễ quyên góp, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã xúc động chia sẻ sự mất mát với nhân dân Lào anh em.
Tính đến 17 h ngày 30 tháng 7, tổng số tiền quyên góp của ngành công thương là 1 tỷ 971 triệu đồng.
Cụ thể, Tập đoàn Điện lực Việt Nam 1 tỷ đồng, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
200 triệu đồng, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam 200 triệu đồng, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam 200 triệu đồng.
Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam 100 triệu đồng, Công đoàn Công thương Việt Nam 100 triệu đồng.
Hiện các đơn vị trong ngành công thương vẫn tiếp tục quyên góp ủng hộ.
Việc sửa chữa và khắc phục tình trạng nước thấm qua thân đập đến nay đã cơ bản hoàn thành.
Các đơn vị thi công đang nỗ lực thực hiện những hạng mục cuối cùng để bảo đảm đập chính hồ Núi Cốc sẽ vận hành bình thường và an toàn trong mùa mưa bão năm nay.
Hồ Núi Cốc là hồ nước ngọt nhân tạo ở Thái Nguyên được đưa vào khai thác năm 1900.
Đây là công trình nằm trong danh mục 6 hồ chứa, là công trình thủy lợi quan trọng cấp quốc gia.
Năm 2017 xảy ra tình trạng nước thấm qua thân đập chính của hồ, gây nguy cơ mất an toàn cao.
Trước tình hình đó, tỉnh Thái Nguyên đã đầu tư gần 40 tỷ đồng để khắc phục và sửa chữa thân đập.
Đến nay, đơn vị thi công đang nỗ lực hoàn thiện những hạng mục sửa chữa cuối cùng.
Hiện tại thì tiến độ thi công của gói 2, gói 3, thứ nhất là gói 3 là gói xử lý đông đá tiêu nước đập chính.
Thì đã vượt so với kế hoạch tiến độ ban đầu.
Còn lại đang là xử lý gói 2 là gói xử lý máy hạ lưu.
Thì trong quá trình thực hiện thì.
Hợp đồng thì vì lý do là trời mưa cho nên là nó cũng ảnh hưởng đến vấn đề tiến độ.
Rồi cũng công ty và chỗ bên chủ đầu tư và ban quản lý dự án cũng đưa ra cái phụ lục gia hạn tiến độ.
Để nó phù hợp với điều kiện thực tế và điều kiện thi công.
Thì hiện tại bây giờ là công ty nhà thầu đã thực hiện được khoảng 65% khối lượng hoàn thành của cái mái hạ lưu.
Theo báo cáo của đơn vị chủ đầu tư.
Các hạng mục chính là khoan phụt tạo màng chống thấm để xử lý tình trạng nước thấm qua thân đập.
Sửa chữa đống đá tiêu nước và lắp đặt các thiết bị quan trắc đã hoàn thành đạt kết quả tốt.
Riêng hạng mục sửa chữa thoát nước và trồng cỏ má đập hạ lưu dự kiến hoàn thành vào giữa tháng 8 tới đây.
Qua quá trình thi công, quá trình kiểm tra đánh giá của đơn vị tư vấn giám sát.
Cũng như là đơn vị thi công, chủ đầu tư thì chúng tôi thấy các cái hạng mục được thi công đúng theo.
Bản vẽ thiết kế và đạt được cái yêu cầu cho phép. Dự kiến thì sẽ hoàn thành trong tháng 8 năm 2018.
Như vậy thì cái công việc mà chính cho cái việc xử lý thấm khẩn cấp qua đập chính hồ Núi Cốc thì đã được hoàn thành.
Và chúng tôi có thể khẳng định rằng là với mùa mưa bão năm 2018 thì công trình hồ Núi Cốc.
Có thể được vận hành theo đúng quy trình mà đã được phê duyệt và đảm bảo được cái an toàn.
Trong những năm tới cũng như những năm tiếp theo.
Hồ Núi Cốc có nhiệm vụ đảm bảo nước cho sản xuất nông nghiệp của hơn 30.000 hectare hoa màu mỗi năm.
Cung cấp nguồn nước sinh hoạt cho nhiều khu vực lân cận.
Ngoài ra, nguồn nước của hồ được tận dụng để phát điện và mặt nước hồ cho phép kết hợp nuôi trồng thủy sản.
Hồ cũng góp phần điều hòa khí hậu, tạo môi trường và cảnh quan thuận lợi cho phát triển khu du lịch.
Mùa mưa năm 2017 và đầu mùa mưa năm nay, trên địa bàn thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Đã xuất hiện các hố cát tơ sụt lún, có hố hàng chục mét vuông.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Hiện tại những hộ dân bị ảnh hưởng của các hố cát tơ đang mong muốn chính quyền thành phố Lai Châu.
Nhanh chóng di chuyển đến nơi an toàn để ổn định đời sống.
Mùa mưa năm 2017, trên địa bàn xã Nậm Lỏng xuất hiện 5 hố cát tơ ở các bản Lùng Thàng, Hổi Lùng và Dùng Trô.
Mùa mưa năm nay lại tiếp tục xuất hiện nhiều hố cát tơ, rải rác ở các điểm thuộc xã Nậm Lòng.
Ngay trên tuyến quốc lộ 4D, đoạn qua địa phận bản Sùng Châu, xã Nậm Lỏng, thành phố Lai Châu.
Đã xuất hiện hố cát tơ dài 30 m, sâu 3 m, phá 1/2 mặt đường và vỉa hè.
Gây ảnh hưởng đến giao thông đi lại của người dân.
Già rồi, sợ lắm. Ở đây thường xuất hiện nhiều hố sụt lún.
Mỗi khi có mưa lớn và kéo dài thì gia đình không ăn không ngủ được.
Nhiều đêm mưa to và đêm khuya là mưa rất to thì cũng phải vợ con.
Cũng phải dạy để.
Cũng sợ quá cho nên là.
Nhiều lúc cũng phải muốn di chuyển cho chỗ để an toàn cho gia đình nữa.
Ngay sau khi xảy ra các hố cát tơ, thành phố Lai Châu đã chỉ đạo phòng quản lý đô thị.
Cắm biển cảnh báo cho người dân và phương tiện giao thông đi vòng sang đường khác.
Việc khắc phục hố cát tơ trong thời điểm mùa mưa này hết sức khó khăn vì mưa lớn kéo dài.
Thành phố Lai Châu đang chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ, sớm trả lại phần đường và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân yên tâm đi lại.
Khi xảy ra cái hiện tượng sụt lún thì thành phố đã chỉ đạo xã cảnh báo các hộ.
Hai hộ dân này di chuyển ra khỏi địa bàn mà hiện tại đang sụt lún.
Để đảm bảo là không bị ảnh hưởng đến nguy cơ ảnh hưởng đến người và đến tài sản của người dân.
Và cái biện pháp khắc phục hiện đây thì sau khi xin ý kiến tỉnh cũng như là các sở hướng dẫn thì thành phố đã.
Chỉ đạo cho doanh nghiệp và các cơ quan chuyên môn để tổ chức khắc phục ngay bằng cách là sử dụng rọ thép.
Để đưa đá hộc vào rọ thép, sau đưa xuống cái phần cốt đáy nền để theo biện pháp này.
Và thấy đây là một cái biện pháp phù hợp và hiệu quả.
Hiện tại, cạnh điểm xảy ra hố cát tơ lớn đã có dấu hiệu xuất hiện nhiều hố cát tơ khác.
Ở xung quanh khu vực thuộc xã Nậm Lòng.
Thành phố Lai Châu cần chủ động khảo sát địa chất và mức độ ảnh hưởng của các hố cát tơ.
Để có kế hoạch khắc phục hợp lý, đồng thời di rời các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ ảnh hưởng.
Để bảo đảm tính mạng và tài sản cho người dân.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Trần Nguyễn Duy Quang.
Sinh năm 1983, 18 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng. 14 bị cáo khác cũng bị.
Tuyên phạt từ 8 tháng đến 16 tháng tù giam.
Người còn lại bị phạt 12 tháng đến 14 tháng cải tạo không giam giữ cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo và thừa nhận hành vi của mình là sai trái, vi phạm pháp luật.
Trong đó nhiều bị cáo cho rằng do nhận thức pháp luật kém, không biết như vậy là phạm tội.
Nên đã nghe theo kẻ xấu kích động tham gia, ảnh hưởng đến trật tự nơi công cộng.
Hội đồng xét xử nhận định vụ việc gây nguy hiểm cho xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự xã hội.
Tuy nhiên, do các bị cáo hầu hết đều phạm tội lần đầu, có nhân thân tốt.
Một số bị cáo dưới 18 tuổi nên tuyên mức án trên.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6, tại các tuyến đường quốc lộ 1A, Phạm Văn Thuận, Dương Tử Giang.
Thuộc địa phận thành phố Biên Hòa, 20 đối tượng đã có hành vi hò hét, kích động đám đông.
Tham gia phản đối chính sách của nhà nước trái pháp luật, gây ách tắc giao thông.
Ảnh hưởng sâu đến an ninh, an toàn xã hội và trật tự công cộng tại địa phương.
Thời gian gần đây, việc tổ chức bán hàng quảng bá thương hiệu sản phẩm với nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Người tiêu dùng diễn ra ở nhiều nơi, nhất là nông thôn miền núi, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Nhiều nhóm đối tượng giả danh nhân viên của các doanh nghiệp uy tín để lừa bán hàng chất lượng thấp.
Với giá cao gây bức xúc trong xã hội. Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Mới đây, Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên phát hiện ngăn chặn hành vi của nhóm đối tượng gồm 8 người.
Tổ chức bán hàng gia dụng là nồi, chảo, đèn pin, thau kim loại tại xã An Mỹ thuộc huyện này.
Trước cơ quan chức năng, nhóm đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc hàng hóa hợp pháp.
Không chứng minh được là nhân viên của một công ty đóng ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội như đã giao.
Mới đầu là nói là nó tặng, hàng tặng, cũng như là mấy cô gái là cũng nói hàng tặng chứ không có bán.
Nhưng mà giờ tặng là đông quá, là không có tặng đủ.
Thì giờ là mấy cô cứ nộp tiền vô. Vậy xong đồng chí cũng như ở đâu mà chữa.
Cũng như trong chỗ đó mới có ba bịch than thôi, ba bịch than cũng như ba cái son đó.
Cái số xong đâu chỉ là chưa có gì nó món đêm đó là nó đêm.
Vô cũng như 4, 5 cái nữa mới vừa để đó đấy là công an xã đi.
Là đây nó nói thâu bà con mình bị lừa đâu.
Vậy bắt đầu gì nó tiêu gì nó chạy bộ mà ở trước mắt ở đó là có thôn có đồ đầy đủ hết.
Sự việc diễn ra từ chiều ngày 24 tháng 7 đến sáng ngày 25 tháng 7.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện, mời về trụ sở xã An Mỹ, huyện Tuy An xử lý.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ bán hàng tương tự diễn ra ở các làng quê của tỉnh Phú Yên.
Thông qua các hình thức như là hội thảo.
Rồi hình thức là PR sản phẩm và hình thức khuyến mại hoặc là phân phối sản phẩm.
Thông qua các hình thức đó thì lừa dối người tiêu dùng.
Và đưa họ vào cái việc là mua những cái sản phẩm không có nhãn mác.
Không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, không đảm bảo chất lượng.
Người tiêu dùng phải nắm lấy các quyền và nghĩa vụ của mình.
Để mà giao kết khi mà mua bán hàng hóa dịch vụ.
Trước tình trạng nhiều vụ bán hàng phi pháp lừa đảo người dân.
Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng tỉnh Phú Yên khuyến cáo mọi người.
Phải tỉnh táo trước khi quyết định mua sản phẩm hàng hóa trôi nổi.
Giá trị không tương xứng với số tiền bỏ ra.
Khi phát hiện các nhóm đối tượng bán hàng không có nhãn mác.
Nguồn gốc xuất xứ hoặc sử dụng các chiêu thức có dấu hiệu nghi ngờ lừa đảo.
Cần báo ngay cho lực lượng chức năng và chính quyền địa phương để kịp thời ngăn chặn xử lý.
Tiếp theo chương trình.
Hải quan trong công tác quản lý phế liệu.
Hàng trăm giáo viên đứng trước nguy cơ mất việc.
Trong khuôn khổ chương trình khóa tập huấn chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc.
Sáng 30 tháng 7, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức thực hành trên thao trường.
Với các tình huống giả định nhằm nâng cao khả năng ứng phó và đàm phán cho các sĩ quan Việt Nam.
Khi nhận nhiệm vụ tại phái bộ Liên Hợp Quốc.
Một trong những nội dung quan trọng được thực hành tại khóa tập huấn.
Chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc.
Chính là đưa ra các tình huống giả định khi tuần tra.
Để các sĩ quan Việt Nam phân tích và thực hiện kỹ năng đàm phán.
Qua đó nhằm nâng cao khả năng ứng biến với các tình huống khi nhận nhiệm vụ tại phái bộ.

mô tả những việc có thể diễn ra tại phái bộ

sẽ hoàn thành những chuyện này
Chúng tôi tin tưởng với ý thức trách nhiệm của các bạn sẽ hoàn thành nhiệm vụ.
Tính đến nay, Việt Nam đã cử 27 lượt sĩ quan tham gia các phái bộ gìn giữ hòa bình tại.
Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan. Những bài tập thực hành tại các khóa huấn luyện cùng với những.
Chuyên gia giàu kinh nghiệm sẽ trang bị và nâng cao năng lực cho các sĩ quan Việt Nam trước khi.
Nhận nhiệm vụ. Thưa quý vị và các bạn, tại cuộc họp báo chuyên đề về công tác quản lý hải quan.
Đối với phế liệu nhập khẩu vào chiều hôm qua, Tổng cục Hải quan cho biết hiện nay tại các cảng.
Của Việt Nam đang có hơn 5.000 container phế liệu nhập khẩu tồn đọng, tăng từ 200 đến 400% so với.
Cùng kỳ. Nguyên nhân được đưa ra tại buổi họp báo là do thời gian qua, sau khi Trung Quốc thực hiện.
Chính sách cấm nhập khẩu 24 loại phế liệu, hoạt động nhập khẩu mua bán phế liệu ở Việt Nam có.
Chiều hướng gia tăng mạnh và diễn biến phức tạp, nguy cơ gây ô nhiễm, ảnh hưởng đến môi trường sống.
Gây bức xúc trong dư luận.
Trong bối cảnh ở Trung Quốc cấm nhập khẩu 24 loại phế liệu thì nguy cơ, các nhà phân tích cho rằng nguy cơ Việt Nam trở thành bãi rác thải. Thì qua số liệu thống kê đấy thì chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp, kế hoạch để đấu tranh ngăn chặn cái phế liệu nhập trái phép. Số lượng phế liệu nhập khẩu năm 2017 tăng gấp 2 lần so với khối lượng phế liệu nhập khẩu trong năm 2016.
Trong đó khối lượng sắt, thép, nhựa, giấy và xỉ hạt nhỏ là những loại phế liệu có khối lượng.
Tăng từ 200 đến 400% so với tổng khối lượng nhập khẩu năm 2016.
Đặc biệt, 5 tháng đầu năm 2018, khối lượng nhựa phế liệu nhập khẩu tăng đột biến 200% so với năm 2017.
Để Việt Nam không trở thành bãi rác của thế giới, không tốn kém chi phí tiêu hủy đối với.
Hàng hóa là phế liệu, chất thải đưa vào lãnh thổ nhưng không có người nhận. Ông Mai Xuân Thành cho.
Biết, đối với hàng hóa phế liệu đã tồn đọng tại cảng, cơ quan hải quan tiến hành rà soát.
Phân loại và xử lý theo quy định của pháp luật. Phế liệu nhập khẩu thì chắc chắn là không phải là cái ưu tiên của chính phủ để tạo thuận lợi. Nên là trong.
đặc biệt năm tháng đầu năm hai nghìn mười tám khối lượng nhập khẩu tăng đột biến hai trăm linh so với năm hai nghìn mười bảy
Nhằm bảo đảm vệ sinh môi trường, không để Việt Nam trở thành bãi rác của thế giới.
Bộ Tài chính đã có văn bản chỉ đạo hướng dẫn các địa phương thực hiện biện pháp siết chặt phế liệu.
Nhập khẩu, trong đó có biện pháp ngăn chặn từ xa khi hàng hóa vẫn còn trên tàu.
Theo đó, cơ quan hải quan sẽ thông báo cho các hãng tàu về việc không cho phép dỡ hàng có thông tin.
Trên bản lược khai hàng hóa là chất thải và yêu cầu rời khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Đối với hàng hóa là phế liệu tồn đọng tại các cảng quá 90 ngày.
Kể từ ngày đến cửa khẩu nhưng không có người đến nhận.
Chủ phương tiện vận tải cũng phải vận chuyển hàng hóa đó ra khỏi Việt Nam.
Vừa qua, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã phối hợp với Trung tâm Phát triển Nông thôn Bền vững.
Tổ chức hội thảo nhằm lấy ý kiến đóng góp cho dự thảo thông tư quy định hồ sơ khai thác.
Và quản lý truy xuất nguồn gốc lâm sản nhằm hoàn thiện và sửa đổi luật lâm nghiệp mới.
được thông qua ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Tham gia hội thảo ngoài các chuyên gia trong lĩnh vực lâm nghiệp, các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu lâm sản.
Còn có đại diện của Tổng cục Lâm nghiệp cùng bàn luận về các vấn đề chính như thực thi cụ thể.
Hiệp định thực thi lâm sản với châu Âu VPA FLEGT, nâng cao hiệu quả hoạt động kiểm tra, giám sát.
Của cơ quan quản lý nhà nước đối với doanh nghiệp, cắt giảm thủ tục hành chính trong quản lý nhà nước.
Nâng cao trách nhiệm của doanh nghiệp trong sản xuất, cũng như góp ý về việc danh mục hóa các thủ tục.
Hồ sơ để cơ quan quản lý cũng như doanh nghiệp đối chiếu trong quá trình làm thủ tục.
Thông tư quy định hồ sơ khai thác và quản lý truy xuất nguồn gốc lâm sản ra đời.
Được kỳ vọng sẽ cắt giảm 8 văn bản hành chính của ngành lâm nghiệp.
Việc tuyển sinh cho năm học mới 2018-2019 thì cũng là lúc hàng trăm giáo viên hợp đồng khối.
Non, tiểu học và trung học cơ sở ở huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đứng trước nguy cơ mất việc.
Sau khi Ủy ban Nhân dân huyện bất ngờ ra thông báo chấm dứt hợp đồng lao động vào ngày 1 tháng 9 tới đây.
Những bi kịch giáo viên hợp đồng, những khủng hoảng thừa thiếu giáo viên vẫn cứ nối dài.
Mà chưa có bài toán căn cơ nào để giải quyết.
Nếu như đầu năm 2018, dư luận cả nước bất bình trước việc hàng trăm trường hợp giáo viên tại Đắk Lắk.
Thất nghiệp vì bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Với lý do dôi dư thì rất có thể sự việc này lại một lần nữa tái hiện ở ngay chính thủ đô Hà Nội. Thực sự là rất là buồn với một cái quyết định như thế. Cắt một, nói một cái như các bạn vừa nói là cắt hợp đồng, em 17 năm cống hiến. Danh hiệu ở trường sư phạm học cũng có, danh hiệu đạt chiến sĩ thi đua đang cầm trong tay cũng có, mà nữa là đẩy chúng em ra ngã ba đường, cống hiến nửa cuộc đời với nghề nghiệp rồi, để cuối cùng giờ lại là.
Một cái ký quyết định là chấm dứt hợp đồng, thanh lý hợp đồng.
Bọn em không thể nào hiểu được là dư thừa, nhưng bản thân huyện Thanh Oai của bọn em vẫn đi nhận giáo viên biên chế.
Ở các nơi khác chuyển về.
Bản thân em đã công tác 8 năm ở huyện Thanh Oai rồi. Còn như theo em được biết là 20 năm nay, hơn 20 năm nay.
Ở huyện Thanh Oai không tổ chức thi cho các môn toán, văn và Anh.
Thầy giáo của em là người dạy được 23 năm rồi, thầy vẫn còm cọm ngày đêm đi làm đi dạy như thế.
Cuộc sống của thầy rất là khổ, rất là khó khăn.
Nhưng mà thầy rất là yêu nghề, thầy cống hiến hết cả tuổi thanh xuân của mình cho nền giáo dục của quê nhà.
Đến bây giờ thầy đã gần 50 tuổi rồi mà đánh đùng một cái thanh lý hợp đồng thì ai thuê thầy nữa.
Hoang mang, lo lắng, không biết số phận mình sẽ đi về đâu.
Đó là tâm trạng của hàng trăm giáo viên hợp đồng tại huyện Thanh Oai khi ngày 19 tháng 7.
Họ bất ngờ nhận được thông báo của Ủy ban Nhân dân huyện sẽ chấm dứt hợp đồng.
Để chuyển về cho các hiệu trưởng tự xem xét, ký kết.
Theo quyết định số 14 ban hành ngày 13 tháng 4 năm 2017 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thời gian có hiệu lực là từ ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Việc trao quyền cho các hiệu trưởng xem xét ký tiếp hợp đồng cho đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Cũng khiến các giáo viên không thể yên tâm bởi họ lo ngại tình trạng lạm quyền sẽ diễn ra.
Bây giờ mà khi phân cấp cho hiệu trưởng rồi thì cũng có thể xảy ra những cái.
Trường hợp ví dụ như chúng ta có thể là anh chị em, con em người nhà có thể là sẽ được công tác.
Và cái người không có cái vị thế gì có thể sẽ bị sa thải.
Người ta bảo cần thì người ta ký với tôi, còn không cần thì chúng tôi biết làm gì bây giờ.
Mà trong khi đó chúng tôi đã cống hiến, có những chị là 21, 22 năm cũng chỉ là hợp đồng.
Bây giờ người ta cũng có cái quyết định này, người ta cần thì người ta ký.
Người ta không cần thì người ta cho chúng tôi đi đâu về đâu.
Và chúng tôi biết làm gì với lúc này 39, 40 tuổi rồi.
Trước đó, vào ngày 24 tháng 7, một cuộc họp giữa Ủy ban Nhân dân huyện, các ban ngành và những người có liên quan.
Đã diễn ra để giải thích về chính sách mới cho người lao động.
Thế nhưng, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện ngày hôm đó lại không có ai có mặt trong cuộc họp được coi là quan trọng này.
Bởi vì vừa rồi thì chúng tôi mới chỉ tổ chức cái hội nghị để lắng nghe thôi.
Đấy, tâm tư nguyện vọng của người lao động rồi của chủ sử dụng lao động trong tương lai, ý kiến như thế nào.
Thế và trên cơ sở đấy thì chúng tôi báo cáo với lãnh đạo ủy ban và báo cáo với thường trực để có ý kiến chỉ đạo.
Và chúng tôi cũng sẽ báo cáo với Sở Nội vụ để xin ý kiến chỉ đạo hướng dẫn.
Cũng theo ông Nguyễn Tuệ Sơn, đây đơn giản chỉ là chuyển chủ thể ký hợp đồng.
Theo phân cấp mà thành phố Hà Nội đã quyết định. Huyện không sa thải hay thanh lý hợp đồng từ nay cho đến hết năm 2019.
Tuy nhiên, kế hoạch cho giai đoạn tiếp theo từ năm 2019 thì dường như huyện vẫn còn rất lúng túng trước quyết định mới.
Văn bản hướng dẫn các trường vẫn chưa có nhiều nội dung cụ thể cần thiết.
Những cái mà về sau 2019 thì chúng tôi cũng chưa có hướng dẫn đến đấy đâu.
Và để trong cái thời gian tới, khi nào thành phố tổ chức thi tuyển giáo viên thì mời các đồng chí là ôn luyện rồi tham dự thi tuyển.
Khi đó thì sẽ xin ý kiến chỉ đạo của thường trực rồi của Ủy ban dân huyện sau.
Bức xúc của giáo viên đều có lý do của nó.
Nhiều giáo viên tâm sự rằng mặc dù.
Đã phải trả một khoản phụ phí để được chấp nhận ký hợp đồng theo đuổi nghề.
Thế nhưng trong nay mai, rất có thể vì một lý do nào đó, họ sẽ không còn được đứng lớp nữa.
Và những giáo viên này đang phải thấp thỏm trong lo âu mòn mỏi.
Chờ đợi một lời giải thích cụ thể từ phía cơ quan có thẩm quyền.
Không phải một hay hai trường hợp, cũng không phải một hay hai địa phương.
Mà câu chuyện buộc phải chấm dứt hợp đồng lao động đang là câu chuyện chung của rất nhiều địa phương trên cả nước.
Số lượng giáo viên phải chấm dứt hợp đồng lên đến con số hàng nghìn.
Câu hỏi đặt ra là vì sao lại có một số lượng lớn giáo viên phải chấm dứt hợp đồng như vậy?
Không còn nhu cầu sử dụng nên phải tinh giản hay những sai phạm trong việc tuyển dụng ồ ạt quá chỉ tiêu biên chế của một vài cá nhân nào đó.
Là những lý do chủ yếu dẫn đến việc chấm dứt hợp đồng với hàng loạt giáo viên tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thế nhưng sự thua thiệt, mất mát.
Lại chỉ thuộc về những giáo viên hợp đồng.
Quan điểm thì các đồng chí, một số đồng chí hiểu biết thì đồng chí cũng xác định là lao động hợp đồng thì tức là thường là không ổn định.
Và hai nữa là lao động hợp đồng có nghĩa là đồng nghĩa với cái việc là thỏa thuận.
Cho nên là cũng sẵn sàng là bất cứ là khi nào cần tôi thì tôi làm, mà không cần nữa thì tôi sẵn sàng là tôi làm việc khác.
Đối với các hiệu trưởng thì các đồng chí đa số thì tán thành luôn.
Các đồng chí cũng nhất trí thực hiện theo đúng ý kiến hướng dẫn rồi chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện.
Việc các địa phương mở ra chế độ hợp đồng lao động, tiếp nhận giáo viên là chủ trương đầy thiện ý.
Giúp cho hàng ngàn giáo viên có được chỗ làm, được đứng trên bục giảng trong lúc họ chưa đủ điều kiện vào biên chế.
Đồng thời cũng giúp nâng cao chất lượng giáo dục.
Trong khi những quy định về giáo viên định biên ở một số cấp học, bậc học còn chưa theo kịp với thực tế.
Thực tế thì số giáo viên định biên trên một lớp nó quá ít so với công việc thực tế mà các cô phải làm.
Chính vì vậy mà cái nhà trường vẫn muốn có nhu cầu được ký hợp đồng với những cô giáo viên mà đang thuộc diện hợp đồng của huyện.
Để đảm bảo cái chất lượng chăm sóc giáo dục trẻ tại trường.
Thì huyện cũng chỉ giao về chấm dứt hợp đồng và giao số giáo viên này về cho các nhà trường, nhà trường tự ký hợp đồng thôi.
Chứ thực ra cũng chưa có một cái gợi ý nào về cái việc mà chi trả lương cho các cô hợp đồng tại trường.
Tuy nhiên, việc tuyển dụng giáo viên hợp đồng trong quá trình thực hiện có nhiều nơi làm chưa đúng.
Tạo kẽ hở để tiêu cực phát sinh và để không ít người trục lợi.
Kỷ luật những.
Cá nhân, tập thể sai phạm là chuyện đương nhiên phải làm.
Thế nhưng, khắc phục hậu quả từ những sai phạm ấy lại là điều không hề đơn giản.
Thì đây cũng là những cái điều mà chúng tôi làm trong cái công việc của ủy ban, chúng tôi cũng đang thấy rất là trăn trở.
Sau mỗi lần đi giám sát và được gặp gỡ đối thoại với giáo viên.
Bởi vì là cái vị thế của giáo viên hiện nay nó cũng đang có những vấn đề nó chưa được như mong muốn.
Thế và cái sử dụng đội ngũ giáo viên hiện nay của chúng ta.
Nó còn còn nhiều những vấn đề bất cập.
Thì một cái đơn cử như tôi vừa ví dụ là cái thừa thiếu cục bộ hiện nay.
Người dạy nhiều, người dạy ít.
Thế và cái môi trường làm việc.
Cũng như là cái nhìn nhận đánh giá đồng thuận của xã hội về đội ngũ giáo viên của chúng ta.
Thì ta phải giải quyết rất nhiều vấn đề.
Chủ trương tinh giản biên chế sẽ được tiếp tục thực hiện trên phạm vi cả nước cho đến năm hai nghìn hai mươi.
Với số lượng lên đến hàng ngàn người.

không chỉ đảm bảo được quyền lợi của người lao động

trong phần tin quốc tế
ai cập nỗ lực thúc đẩy hòa bình trung đông